Các số liệu chính thức cho thấy tập đoàn năng lượng quốc doanh Gazprom của Nga vẫn tiếp tục vận chuyển khí đốt qua Ukraine với công suất cao như trước khi căng thẳng Nga-Ukraine diễn ra, tương ứng với khối lượng trung chuyển của hợp đồng dài hạn là 40 tỷ mét khối khí đốt mỗi năm.

các số liệu chính thức cho thấy tập đoàn năng lượng quốc doanh gazprom của nga vẫn tiếp tục vận chuyển khí đốt mỗi năm